Với lợi thế về đất rừng sản xuất, cây thông được lựa chọn là cây trồng chủ lực của huyện.
Toàn huyện có 5 hectare trồng thông lấy nhựa cung cấp cho thương lái.
Mang lại thu nhập vài chục triệu đồng cho các hộ gia đình mỗi năm.
Nhận hỗ trợ từ các chương trình của nhà nước cũng như dự án của nước ngoài.
Người dân không phải bỏ ra vốn lớn, chăm sóc theo đúng kỹ thuật trong vài năm.
Là đã có thể thu hoạch và mang lại nguồn lợi đáng kể.
Đầu tư vào cho kinh tế ổn định hơn nhiều ạ.
Năm ngoái thì em khoảng tầm 70 triệu ạ.
Nhờ mô hình trồng thông thì cũng là gia đình bớt khó khăn tí.
Bà con nhân dân đến nay là thu nhập từ cây nhựa thông đã dần ổn định.
Nhiều nhà đã tích góp mua được tivi, tủ lạnh, xe máy, tích góp xây được nhà cửa.
Với mức giá của cây nhựa thông trên địa bàn hiện nay là từ 25 đến trên 30 nghìn.
Lao động thì bà con nhân dân đã góp phần vào phát triển kinh tế xã hội và ổn định trên địa bàn.
Tổng thu nhập bình quân đầu người trên địa bàn thì đối với năm 2015 thì cũng rơi vào khoảng 9 triệu trên người trên năm.
Thì đến nay thì báo cáo các đồng chí là trên địa bàn xã Bến Xá là tổng thu nhập đến năm 2018.
Đến cuối năm 2018 thì tổng thu nhập là trên 31 triệu trên một người trên năm.
Bên cạnh chú trọng cây trồng chủ lực, Đình Lập cũng mạnh dạn đưa những cây trồng mới phù hợp với chất đất.
Khí hậu ở địa phương cho năng suất giá trị kinh tế cao.
Cây măng tây mới trồng được gần 2 năm trở lại đây.
Tuy nhiên đã được xác định là một trong những cây làm giàu của huyện.
Khi giá thành mua tại vườn giao động từ 80.000 đến 130.000 một cân.
Mỗi xào, người dân có thể thu trung bình khoảng 20 triệu đồng.
Từ đây nhiều người dân đã bắt đầu chuyển đổi và học tập kỹ thuật để triển khai mô hình có hiệu quả.
Như mình trồng rau thì nó có thể cao hơn lợi nhuận về rau, về lúa.
Thì gia đình tôi là làm thử nhà vẫn mạnh dạn làm mấy sào để thí nghiệm làm nhà cũng thấy có hiệu quả.
Xã cũng sẽ định hướng là sẽ những cái hộ mà có đất cũng như là có điều kiện là cũng sẽ hướng dẫn.
Và sẽ hỗ trợ về cái kỹ thuật cũng như là con giống để bà con phát triển cái cây măng tây này.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Trên địa bàn huyện đã hỗ trợ 18 mô hình sản xuất, trong đó ngân sách nhà nước hỗ trợ 4,2 tỷ đồng.
Nhân dân đóng góp đối ứng gần 4,5 tỷ đồng với trên 200 hộ dân và các hợp tác xã tham gia.
Năm 2019, Đình Lập có 5 xã được hỗ trợ từ nguồn vốn hỗ trợ sản xuất thuộc chương trình xây dựng nông thôn mới.
Với số tiền 1,75 tỷ đồng.
Hiện nay, các xã đang nhanh chóng bắt tay vào thực hiện các mô hình.
Và huyện cũng tập trung chỉ đạo các xã lựa chọn các mô hình phát triển sản xuất phù hợp với điều kiện tự nhiên, thị trường tiêu thụ. Tiếp tục là phát triển.
Biệt là chế biến nhựa thông hiện nay đang triển khai trên địa bàn, rồi chế biến các sản phẩm cát. Còn cái mô hình về giảm nghèo thì chúng tôi.
Ưu tiên phát triển dựa vào các nguồn vốn dự án và cái nguồn vốn đối ứng của người dân. Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục quan tâm xây dựng mô hình theo cái chuỗi phát triển.
Và tăng cái giá trị sản xuất hàng hóa.
Từ năm 2016 đến năm 2018, tỷ lệ hộ nghèo của huyện đã giảm từ 35,95% xuống còn 22,9%.
Đến nay, toàn huyện có 4 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Đình Lập sẽ tiếp tục tập trung đầu tư cơ sở hạ tầng để hỗ trợ phát triển sản xuất.
Nhằm đạt mục tiêu giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Trung bình trên 5% một năm.